Sáng nay ngày 12 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp Hội đồng điểm sàn.
Để đưa ra ngưỡng bảo đảm chất lượng đầu vào đại học năm học 2016.
Trên cơ sở này thì các trường đại học sẽ công bố mức điểm nhận hồ sơ tối thiểu vào các ngành của trường.
Đây sẽ là năm cuối cùng Bộ đưa ra điểm sàn chung cho các trường.
Từ năm 2018 thì các trường đại học tự quyết định ngưỡng chất lượng đầu vào của mình.
Theo đó, điểm sàn xét tuyển đại học năm 2017 là 15,5 điểm, áp dụng cho tất cả các khối thi A, A1, B, C, D.
Mức điểm sàn năm nay nhích hơn so với điểm sàn đại học năm 2016 là nửa điểm.
Mức 15,5 điểm là tổng điểm của ba môn thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2014.
Không nhân hệ số, chưa tính điểm ưu tiên khu vực và đối tượng.
Sau khi có điểm sàn do Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Các trường đại học đưa ra mức điểm nhận hồ sơ xét tuyển.
Các thí sinh sẽ bắt đầu nộp hồ sơ đăng ký xét tuyển nguyện vọng 1 từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 7.
Năm nay, cả nước có 865.975 thí sinh dự thi.
Số thí sinh đăng ký sử dụng kết quả thi để xét tuyển đại học là 640.425 em.
Trên tổng chỉ tiêu đại học xét tuyển bằng kết quả của kỳ thi là 332.496 chỉ tiêu.
Điểm trung bình các khối thi.
Sau khi có điểm ưu tiên năm nay không khác biệt nhau nhiều.
Khối A là 18,38 điểm.
Số thí sinh đạt trên sàn là 272.130 thí sinh.
Khối A1 17,86 điểm.
Số thí sinh đạt trên sàn là 251.437 thí sinh.
Khối B 17,72 điểm.
Số thí sinh đạt trên sàn là 254.008 thí sinh.
Khối C 18,86 điểm.
Số thí sinh đạt trên sàn là.
233.909 thí sinh.
Và khối D là 17,51 điểm.
Số thí sinh đạt trên sàn là 403.404 thí sinh.
Khối D có số thí sinh đạt trên sàn cao.
Do đây là ba môn bắt buộc, hầu như tất cả thí sinh đều dự thi.
Dù số thí sinh đạt trên sàn cao nhưng tổng số nguyện vọng xét tuyển vào khối D chỉ khoảng 24.
Trong khi đó, khối A có tổng số nguyện vọng đăng ký xét tuyển gần 35.
tuy nhiên phổ điểm hay ngưỡng đạt trên sàn cao là hai mươi bốn
Bảo chất lượng đầu vào chỉ là những yếu tố tham khảo.
Để đảm bảo khả năng trúng tuyển vào các ngành phù hợp.
Thí sinh phải cân nhắc để lựa chọn đủ các ngành có khả năng trúng tuyển ở các mức khác nhau.
Đồng thời phải cân nhắc kỹ trật tự đặt các nguyện vọng này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng lưu ý mỗi thí sinh chỉ được phép thay đổi nguyện vọng một lần.
Khi thay đổi nguyện vọng, thí sinh có thể điều chỉnh trường, ngành, thứ tự ưu tiên của các nguyện vọng.
Tổ hợp dùng để xét tuyển, chế độ ưu tiên.
Nếu thí sinh không thay đổi chế độ ưu tiên và không tăng số nguyện vọng.
Có thể thực hiện thay đổi nguyện vọng trực tuyến.
Ngược lại thì phải đăng ký thay đổi nguyện vọng bằng phiếu tại các điểm đăng ký dự thi.
Thời gian đăng ký trực tuyến là từ 15 tháng 7 đến hết ngày 21 tháng 7.
Thời gian đăng ký tại các điểm đăng ký dự thi là từ 15 tháng 7 đến hết ngày 23 tháng 7.